Thưa quý vị, trong những ngày tháng 4 lịch sử này, nhiều du khách đã đến các khu di tích lịch sử của thành phố Hồ Chí Minh để tham quan, tìm hiểu và ôn lại những trang sử hào hùng của dân tộc Việt Nam tại những địa chỉ đỏ trên địa bàn thành phố.
Chiến khu rừng Sác tại Cần Giờ được bảo tồn gần như nguyên vẹn, lưu giữ trưng bày những hình ảnh hiện vật của cán bộ, chiến sĩ đặc công đoàn 10 năm xưa.
Với những tư liệu được tái hiện sinh động, sẽ giúp cho thế hệ trẻ hôm nay thấu hiểu được những hy sinh của thế hệ cha anh đi trước để đất nước có được hòa bình như hôm nay.